Khương, Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa. Cơn lũ dữ đi qua, với sự nỗ lực của cấp ủy, chính quyền và sự chung tay sẻ chia của cả xã hội, đời sống người dân vùng lũ đã dần ổn định.
Nhưng những ký ức về trận lũ lịch sử vẫn còn in đậm trong tâm trí mỗi người dân nơi đây.
Trận mưa lũ lịch sử tại huyện Lang Chánh trong những ngày đầu tháng 10 vừa qua đã gây thiệt hại lớn về người và tài sản của người dân.
Thế nhưng giữa lúc gian nan hiểm nguy ấy, phẩm chất anh bộ đội Cụ Hồ lại được phát huy sáng ngời, làm ấm lòng người dân vùng lũ.
Giữa cơn lũ dữ, Thượng tá Cao Đăng Cường và Đại úy Nguyễn Thành Chủng, cán bộ đồn biên phòng Yên Khương đã không quản hy sinh thân mình để đem lại sự bình yên cho nhân dân.
Đúng cái cuộc mà tôi nói chuyện cuối cùng với đồng chí Cao Đình Cường là đúng là 15 giờ.
Tôi có điện.
Hỏi thăm đồng chí Cường mà dưới thị trấn, dưới huyện Lang Chánh có mưa không.
Thì trên này hôm nay là thật sự mà đúng 15 giờ là mưa rất to.
Trên biên giới mưa rất to.
Tôi có điện cho anh Cường, Cao Đăng Cường bảo là anh ơi, trên biên giới đến giờ phút này là mưa to và tắc đường.
Thì anh lên thì các anh cũng phải xem xét thế nào lên.
Những ngày này, tại ngôi nhà vừa mới xây xong hồi năm ngoái của gia đình Thượng tá Cao Đăng Cường.
Dường như trở nên lạnh hơn trong cái rét của mùa đông.
Chị Hạnh, vợ anh, cùng mẹ chồng, con gái và con trai vẫn chưa nguôi nỗi niềm thương nhớ.
Cuộc đời binh nghiệp của anh ở đơn vị nhiều hơn ở nhà.
Nhưng lúc anh ở nhà mãi mãi cũng là lúc anh đã không còn nữa.
mãi đến tám giờ tự nhiên hôm đó thì mình thấy là nóng trong lòng nó nóng
Bị để hỏi.

Rồi nhắn tin bảo nhờ mọi người là có anh trên đó thì điện về cho mẹ con nhé.
Mẹ con nóng ruột.
Thế thì hơn 10 giờ, gần 10, tầm 10 giờ đấy.
Thì đơn vị mới điện xuống là anh đi qua đập tràn rồi bị lũ.
Cuốn. Thì lúc đó là gia đình mấy.
Là anh bị mất khi đi làm nhiệm vụ.
Bố con đã hy sinh vì cái trận lũ này.
Và con cũng rất yêu thương bố con.
Dạ, cũng giống như một người anh hùng trong lòng của con.
Đối với hai đồng chí này thì là.
Trong công việc thì rất là nhiệt tình.
Thì hai đồng chí này cũng là cái người lâu năm phục vụ trên biên giới và cũng là lớn tuổi.
Cái sự hy sinh của hai đồng chí là mất mát rất là to lớn đối với đơn vị chúng tôi.
Thì qua đấy thì cũng là cái bài học cũng như là tấm gương cho cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng noi theo.
Gia đình Cường có một cháu đang học.
Gia đình Trũng mà cháu đang học.
Chúng tôi đưa vào cái.
Các cháu vào danh sách là cái chương trình nâng các em tới trường.
Do Bộ Lệnh tổ chức.
Thế thì ủng hộ các cháu này là mỗi năm học.
Là có 9 tháng học.
Mỗi chuyến là mỗi tháng là 500.000.
Như thế là mỗi năm học cháu ủng hộ cháu là 4,5 triệu.
Giúp các cháu hỗ trợ tiền giấy bút, chi phí học hành.
Đến khi nào học xong cấp 3 thì thôi.
Người chiến sĩ ấy, các anh đã trở về với đất mẹ.
Sự hy sinh của các anh càng làm sáng ngời lên phẩm chất bộ đội Cụ Hồ.
Vượt qua đau thương mất mát.
Đồng đội của anh lại đang ngày đêm sát cánh cùng người dân.
Cây dựng lại cuộc sống từ những đổ nát sau cơn lũ dữ.
Tên của các anh sẽ mãi được ghi nhớ.
Khắc tạc vào núi.
Trở thành những tượng đài bất tử trong lòng nhân dân.
Để chuẩn bị cho thời khắc chuyển giao giữa năm 2000.
và năm mới hai nghìn mười tám
Nhiều sự kiện văn hóa, hoạt động xã hội.
Đã được tổ chức tại trung tâm Hà Nội.
Thu hút đông đảo sự quan tâm của người dân.
Trong và ngoại thành thủ đô.
Ngay từ tối, hàng chục ngàn khán giả đã có mặt tại khu vực trung tâm.
Tham gia các chương trình nghệ thuật.
Nằm trong chuỗi sự kiện đếm ngược.
Chào năm mới với nhiều thể loại nhạc khác nhau.
Quy tụ sự tham gia của nhiều nghệ sĩ nổi tiếng trong và ngoài nước.
Bên cạnh đó, được triển khai từ nhiều tháng trước.
Nhiều tuyến phố tại Hà Nội đều được trang hoàng lung linh, rực rỡ.
Mang lại bầu không khí ấm áp.
Nhưng vẫn không kém phần vui tươi cho người dân thủ đô.
Dọc các tuyến phố Lý Thái Tổ, Đinh Tiên Hoàng, Tràng Thi.
Người dân không khó để nhận ra những hình ảnh quen thuộc.
Như khuê văn các, cánh chim hòa bình, hoa đào, hoa mai.
Vốn là biểu tượng của mảnh đất Hà Thành.
Lại tiếp tục được sáng đèn mỗi dịp Tết đến xuân về.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Nơi tôi đang đứng chính là phố đi bộ.
Một trong những nơi trung tâm nhất của thủ đô Hà Nội.
Và các bạn có thể thấy rằng là ngày hôm nay.
Rất vui trên các tuyến phố của Hà Nội.
Để đón chờ một cái năm mới 2018 đầy hứng khởi.
Trên tuyến phố đi bộ này.
Thì tôi gặp rất nhiều các bạn trẻ đi chơi.
Với những niềm hân hoan.
Và có lẽ là chúng ta sẽ hỏi ngay một số bạn trẻ.
Xem cái cảm xúc của các bạn bây giờ là như thế nào.
Em có thể cho anh biết cái cảm xúc của em trong ngày hôm nay khi em được đi chơi trên cái con phố đi bộ? Em cảm thấy thật em phấn.

em cảm thấy thật là

2018 thì em sẽ mong chờ điều gì?
Em mong chờ rất nhiều điều ạ.
Thứ nhất là em muốn mẹ em.
Khỏe mạnh để nuôi dưỡng bọn em ạ.
Phải học tập thì em muốn năm sau.
Em năm nay lớp 9 rồi.
Năm sau em muốn thi đỗ cấp 3.
Đây là lần đầu tiên là em đến phố đi bộ.
Nhất là trong ngày giao thừa này em thấy.
Ở đây là rất là sôi động.
Đoàn nhiều người ở.
Ở đây tấp nập.
Ở đây là rất nhiều cái.
Cái mà em chưa từng thấy.
Như mấy bóng Galaxy ạ.
Em chưa thấy.
Ở đây ạ.
Ở đây em.
Ờ,

Rất là vui. Thế trong năm 2018 thì em mong muốn cái điều gì cho mình và cho gia đình?
Em mong muốn là.
Thứ nhất là về.
Học tập thì em muốn được kết quả.
Kết quả cao trong học kỳ 2.
Em có một thành tích tốt.
Thi ở cấp bạ.
Tôi hy vọng sẽ có thêm nhiều tình cảm tốt đẹp.
Những chuyến du lịch vui vẻ với bạn bè.
Tôi yêu quang cảnh và con người Hà Nội.
Tôi hy vọng sự bình yên và một cuộc sống nhiều trải nghiệm hơn.
trong những giờ khắc cuối cùng của năm hai nghìn mười bảy
Trên cả nước đã có rất nhiều các hoạt động văn hóa nghệ thuật hấp dẫn.
Chào đón khoảnh khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Thực hiện theo kế hoạch chung về tổ chức các hoạt động chào đón Xuân Mậu Tuất 2018 của Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang.
Theo đó, các sở, ban ngành, đặc biệt là Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch An Giang đã tổ chức nhiều hoạt động văn hóa văn nghệ thật sinh động.
Theo dòng sự kiện, hàng ngàn người dân nô nức đổ ra phố.
Nhất là các tuyến đường Nguyễn Huệ, Hai Bà Trưng, cầu Hoàng Diệu, Duy Tân.
Bên cạnh là không gian mua sắm tại các chợ đêm, cà phê bẹt cũng tấp nập và vô cùng nhộn nhịp.
Qua nhiều hoạt động thiết thực và ý nghĩa này đã tạo được diện mạo thành phố Long Xuyên, An Giang sinh động.
Có nhiều điểm nhấn để thu hút người dân cũng như khách tham quan trong ngày đầu năm mới.
Còn tại thành phố Cần Thơ đã tổ chức chương trình nghệ thuật Cần Thơ chào năm mới 2018.
Diễn ra tại công viên Lưu Hữu Phước, quận Ninh Kiều.
Với sự tham gia biểu diễn của các diễn viên đến từ thành phố Cần Thơ, các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
Và các ca sĩ, nghệ sĩ, nhóm nhạc đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Các ca sĩ nghệ sĩ biểu diễn nhiều tiết mục đặc sắc ca ngợi mùa xuân, Bác Hồ và Đảng Cộng sản Việt Nam quang vinh.
Đặc biệt, chương trình còn giới thiệu 10 mốc son đáng nhớ của thành phố Cần Thơ trong năm 2015.
Với biết bao khát vọng vươn xa, bay cao, với kỳ vọng hướng đến tương lai.
Ngày cuối năm 2017 tại thành phố Đà Nẵng, tiết trời se lạnh, thời tiết có mưa nặng hạt.
Nhưng ngay từ chiều, dòng người đông đúc từ nhiều ngả đường đã đổ về khu vực trung tâm.
Để hòa mình trong các hoạt động biểu diễn nghệ thuật đặc sắc đón chào năm mới 2019.
Công viên Biển Đông với các cuộc trình diễn âm nhạc có sự góp mặt của các ca sĩ nổi tiếng.
Quảng trường 29 tháng 3 với lễ hội đếm ngược mang chủ đề Đà Nẵng chào xuân Countdown Party 2015.
Tổ hợp du lịch và giải trí Coco Bay với lễ hội Coco Starlight Fest 2017 đã và đang thu hút đông đảo người tham gia.
Đặc biệt năm nay, thành phố tổ chức bắn pháo hoa ở hai địa điểm là giữa sông Hàn và tổ hợp du lịch và giải trí Coco Bay.
Bằng nguồn kinh phí xã hội hóa.
Mục đích của chương trình nhằm tạo không khí vui tươi phấn khởi cho người dân địa phương và du khách đến với thành phố Đà Nẵng.
Tại khu vực bờ Bắc cầu Rồng, nhiều người dân và du khách đã đến từ sớm tìm cho mình vị trí thuận lợi.
Để thưởng lãm những màn pháo hoa nghệ thuật đẹp mắt, háo hức chờ đón giây phút chào năm mới.
Thì hiện nay thành phố Đà Nẵng là một thành phố trẻ và năng động, tổ chức rất nhiều các sự kiện để đón chào một năm mới và thu hút được rất nhiều khách du lịch đến đây. Bước sang một năm mới.

bước sang một năm mới năm hai nghìn mười tám em xin kính chúc tất cả mọi người có một sức khỏe dồi dào an khang thịnh vượng hạnh phúc ấm no
Được thành phố Đà Nẵng chọn là năm đẩy mạnh thu hút đầu tư.
Những màn nghệ thuật đặc sắc mở đầu cho một năm mới với động lực mới đầy triển vọng của thành phố biển miền Trung.
trước thèm năm mới hai nghìn mười tám đảng bộ chính quyền và nhân dân thành phố hồ chí minh kỳ vọng trong năm mới
đất nước và thành phố đạt được nhiều thành tựu mới
Kỳ vọng trong năm mới, đất nước và thành phố đạt được nhiều thành tựu mới.
Kinh tế phát triển, đời sống nhân dân ngày càng ấm no hạnh phúc.
An ninh chính trị, trật tự xã hội được giữ vững và tăng cường.
Mặc dù trong năm qua, tình hình thế giới và trong khu vực vẫn có những diễn biến phức tạp.
Kinh tế suy giảm, xung đột vũ trang giữa các quốc gia còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ khó lường.
Đối với thành phố Hồ Chí Minh trong năm 2017, kinh tế trên đà tăng trưởng khá.
Đã có 16 trên 19 chỉ tiêu vượt kế hoạch năm.
Tổng sản phẩm nội địa GRDP tăng trưởng 8,2.
So với 8,05% của năm ngoái.
Thu ngân sách gần 348 tỷ đồng, tăng 12,9.
Tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tăng 10,8.
Khách quốc tế đến thành phố đạt gần 6,4 triệu lượt, tăng 22.
Xuất khẩu hàng hóa đạt 35,2 tỷ đô la, tăng 15,1.
Nhập khẩu đạt 43 tỷ đô la, tăng 13,2.
Đời sống của nhân dân không ngừng được tăng lên.
Chính trị ổn định, quốc phòng an ninh ngày càng được tăng cường.
Trước thềm năm mới.
Nhân dân gửi gắm tâm tư và kỳ vọng.
Hy vọng qua năm 2018 sẽ có sự quyết đoán hơn của lãnh đạo thành phố.
Dọn dẹp lòng lề đường, tạo sự thông thoáng cho người đi bộ.
Giao thông sẽ tốt hơn, không bị cản trở.
Sẽ ổn định hơn, an toàn giao thông hơn cho mọi người.
Em kỳ vọng trong năm 2018 này thì những tệ nạn xã hội.
Cũng như là các về tai nạn.
Về phòng cháy chữa cháy sẽ được giảm.
Và các công tác phòng cháy chữa cháy được cải thiện.
Cũng như là về các anh sẽ được nâng cao năng lực phòng cháy chữa cháy.
Và đặc biệt là trong công tác phòng chống tham nhũng.
Sẽ được triển khai mạnh hơn nữa.
Không khí rộn ràng của năm mới đang tràn về thành phố mang tên Bác.
Rất nhiều người dân và du khách đã đổ ra phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Bùi Viện và các tụ điểm vui chơi.
Để thưởng thức các chương trình biểu diễn nghệ thuật.
Để đón chào năm mới, trình diễn ánh sáng 3D.
Kết hợp âm nhạc truyền thống và hiện đại.
Lễ đếm ngược trong thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Màn bắn pháo hoa đặc sắc.
Khi thời khắc kết thúc năm 2017 sắp tới gần.
Người dân tại các quốc gia trên toàn thế giới.
Cùng nhau chào đón năm mới theo những cách độc đáo khác nhau.
Với nhiều cảm xúc đan xen.
Xin mời quý vị và các bạn sẽ cùng đến với không khí chào đón năm mới.
Ở các nước trên thế giới mà chúng tôi mới cập nhật.
Người dân ở Auckland, New Zealand.
Nằm trong số những người đầu tiên trên thế giới đón chào năm mới.
Theo vòng quay trái đất, New Zealand đã bước sang năm mới.
Lúc 11 giờ giờ GMT, tức 18 giờ giờ Việt Nam.
Lễ đón năm mới được tổ chức với màn bắn pháo hoa.
Từ trên tòa tháp mang tính biểu tượng Sky Tower.
Một đồng hồ số khổng lồ trên tháp đếm ngược đến khoảnh khắc giao thừa.
Khoảng 3.000 quả pháo hoa đã được bắn trong hơn 5 phút.
Năm mới về với người dân Sydney, Australia.
Với màn trình diễn pháo hoa đầy sắc màu ở cầu cảng Sydney.
Đây là một trong những màn trình diễn được trông đợi nhất mỗi dịp năm mới.
Trời đột ngột trở lạnh vào buổi tối.
Tuy vậy không ngăn được những con phố đông nghịt người đón giao thừa.
Người dân ở ngoại ô thủ đô Athens, Hy Lạp.
Đã bắt đầu đón chào dịp lễ hội quan trọng nhất trong năm.
Với chiếc bánh Vasilopita khổng lồ.
Loại bánh truyền thống của nước này do 40 nghệ nhân làm bánh tạo nên.
Các nghệ nhân đã phải mất 3 ngày để hoàn thành chiếc bánh Vasilopita khổng lồ.
nặng 2.500 kg với chiều dài 70 m và rộng 3 m.
Để niềm vui lễ hội được lan tỏa.
Chiếc bánh đặc biệt được cắt ra thành 15.000 miếng.
Để chia cho người dân địa phương và du khách.
Trong khi đó, thời tiết lạnh giá dự báo sẽ gây không ít khó khăn.
Cho việc chào đón năm mới của người dân phía Tây Bắc nước Mỹ.
Với nhiệt độ thấp kỷ lục trong nhiều năm và tuyết rơi dày.
Tại khu vực núi Rocky, tuyết cao quá ngưỡng cửa sổ.
Và người dân không thể đi lại được nếu không vất vả dọn tuyết cao ngang ngực.
Một khu vực rộng lớn trải dài từ Montana đến Maine.
Phải chịu nhiệt độ dưới âm 12 độ C.
Còn tại miền đông nước Mỹ, lễ thả quả cầu pha lê.
Tại quảng trường thời đại đêm giao thừa.
Là một truyền thống có từ lâu đời.
Và thu hút rất nhiều du khách trong và ngoài nước Mỹ.
Mặc dù quả cầu với 2.688 khối tam giác bằng pha lê.
Đã được hoàn thiện từ trước đây vài ngày.
Các nghệ nhân và kỹ sư sẽ liên tục thử nghiệm quả cầu.
Cho tới những giờ cuối cùng của năm hai nghìn.
Để bảo đảm nó sẽ rơi đúng vào thời khắc giao thừa.
Trong khi các khối pha lê đồng thời phát sáng.
Còn tại Brazil, hàng chục nghìn quả bóng bay đầy màu sắc.
Được thả lên bầu trời thành phố Sao Paulo.
Để chuẩn bị đón chào năm mới.
Trong khi đó, công tác chuẩn bị cho lễ mừng năm mới.
Ở bãi biển Copacabana với 17 phút bắn pháo hoa.
Và màn biểu diễn của các nghệ sĩ nổi tiếng cũng sẵn sàng. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thay mặt cho những người làm chương trình, kính chúc quý vị có những giây phút đón chào năm mới bên gia đình và người thân ngập tràn hạnh phúc. Thân ái chào tạm biệt.